Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Trung tá Pedro Soca Pasuan, đại diện Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, mặc dù chịu tác động bởi dịch bệnh COVID-19, nhưng Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba đã cố gắng khắc phục khó khăn, triển khai hiệu quả một số hoạt động quan trọng dưới hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bộ tiếp tục thực hiện có hiệu quả các nội dung hợp tác trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba ký tháng 11 năm 2017, tiến tới ký các hiệp định về dẫn độ và chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Tiếp tục tăng cường hỗ trợ lẫn nhau, linh hoạt dưới nhiều hình thức về những lĩnh vực mà mỗi bên có thế mạnh, tăng cường công tác trao đổi đoàn, thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ trong lĩnh vực y tế.
Đặc biệt là các thế mạnh của Cuba như nghiên cứu, sản xuất các loại dược phẩm, các loại vaccine.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đồng chí Pedro Soca Pasuan nhấn mạnh, Bộ Nội vụ Cuba luôn coi trọng và nỗ lực duy trì, phát triển quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống, đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Cuba.
Sẵn sàng tăng cường, mở rộng quan hệ hợp tác với Bộ Công an Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực, nhất là trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội. Xác định việc kiểm
trân trọng cảm ơn bộ trưởng tô lâm đã dành thời gian tiếp

đặc biệt giữa hai nước việt nam trên tất cả các lĩnh vực nhất là trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia đặc biệt giữa hai nước việt nam
Theo đó đã góp phần đặc biệt quan trọng trong bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, bảo đảm vững chắc an ninh chính trị, góp phần thực hiện hiệu quả các chủ trương, chính sách hội nhập quốc tế sâu rộng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh mục tiêu cao nhất là bảo đảm an ninh quốc gia, cam kết của Việt Nam trong thực hiện thỏa thuận quốc tế, kịp thời phát hiện các âm mưu phá hoại, chống phá, không để xảy ra bị động bất ngờ trước các hoạt động tội phạm.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị các cán bộ chiến sĩ phải quán triệt sâu sắc quan điểm của Đảng, Nhà nước và của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về bảo vệ an ninh quốc gia, trọng tâm là an ninh chính trị nội bộ, an ninh truyền thông, an ninh mạng, coi trọng tham mưu phối hợp với các ban ngành đoàn thể, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Đối với công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng, Thứ trưởng Lương Tam Quang lưu ý quá trình triển khai phải thể hiện rõ vị trí, vai trò, bản lĩnh chính trị của người cán bộ công an, việc triển khai công tác theo hướng bảo vệ Đảng, Nhà nước, nhân dân và hình ảnh của lực lượng vũ trang, lực lượng công an, tập trung nắm chắc tình hình, phát hiện ngăn chặn kịp thời và vô hiệu hóa những thông tin sai sự thật, tin xấu, độc hại, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Sáng ngày 8 tháng 4, khi đến thăm làm việc tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, các cơ sở y tế trong Công an Nhân dân nói chung và Bệnh viện Y học cổ truyền nói riêng phải nỗ lực hơn nữa, nâng cao một cách toàn diện từ chất lượng chuyên môn, thái độ phục vụ của đội ngũ y bác sĩ cho đến hệ thống cơ sở vật chất, trang thiết bị máy móc hiện đại, từng bước xây dựng, duy trì uy tín thương hiệu của bệnh viện trong Công an Nhân dân.
Thời gian qua, trong công tác chuyên môn, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đã duy trì công tác khám chữa bệnh với bảo đảm an toàn phòng chống dịch, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, tăng cường thu dung bệnh nhân nội trú ngoại trú, kết hợp với sàng lọc thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19, tập trung chú trọng việc cải thiện chất lượng phục vụ, bảo đảm quyền lợi cho bệnh nhân, đồng thời đẩy mạnh nghiên cứu khoa học, công tác tổng kết đánh giá xây dựng mũi nhọn chuyên môn mới của các khoa lâm sàng, nghiên cứu triển khai các dịch vụ kỹ thuật mới đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của bệnh nhân.
Kết hợp khai thác sử dụng có hiệu quả trang thiết bị y tế đã được đầu tư lắp đặt và triển khai xây dựng các trung tâm điều trị chuyên sâu theo lộ trình.
Ghi nhận đánh giá cao những cố gắng nỗ lực của tập thể lãnh đạo, cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện Y học cổ truyền, lắng nghe, chia sẻ với những khó khăn vướng mắc và các kiến nghị của bệnh viện.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đặc biệt nhấn mạnh yêu cầu phát triển y tế công an nhân dân trong tình hình mới.
Với vai trò là một trong những cơ sở khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe hàng đầu của Bộ Công an, Bệnh viện Y học Cổ truyền cần chủ động nghiên cứu định hướng phát triển mạng lưới y tế trong Công an Nhân dân, nâng cao năng lực khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Chú trọng nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác khám chữa bệnh bằng y học cổ truyền và phương pháp kết hợp giữa y học cổ truyền với y học hiện đại.
Thường xuyên hợp tác chuyển giao khoa học kỹ thuật, phối hợp với các bệnh viện trong và ngoài ngành, nâng cao trình độ chuyên môn, tay nghề cho đội ngũ y bác sĩ, thực hiện tốt chức năng chỉ đạo tuyến, nâng cao trình độ y tế cơ sở, triển khai có hiệu quả đúng quy định về công tác khám chữa bệnh và các dự án đầu tư đã được phê duyệt.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị bệnh viện chủ động ứng dụng tiến bộ kỹ thuật, khoa học công nghệ hiện đại trong chẩn đoán và điều trị, cải tiến phương pháp, phong cách, thái độ phục vụ bệnh nhân, đặc biệt phải tăng cường công tác kiểm tra giám sát về vấn đề này.
Đề nghị bệnh viện chủ động phối hợp với các cục chức năng rà soát, sắp xếp lại đội ngũ cán bộ, đảm bảo đúng tiêu chí, đúng chuyên môn, tránh lãng phí nguồn nhân lực, với phương châm xây dựng đội ngũ cán bộ vững mạnh về chuyên môn, toàn vẹn về y đức.
Bên cạnh đó, quan tâm sửa đổi hoàn thiện quy chế làm việc, phát huy tinh thần trách nhiệm nêu gương của thủ trưởng đơn vị, phát huy trí tuệ tập thể, công tác hậu cần tài chính đảm bảo công khai, minh bạch gắn với chăm lo cải thiện đời sống cho cán bộ chiến sĩ, đặc biệt tập trung đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ chuyên môn, tay nghề cho đội ngũ y bác sĩ nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác khám chữa bệnh và khai thác sử dụng hiệu quả các máy móc, trang thiết bị hiện đại đã được trang bị.
Trưởng ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã có buổi làm việc với các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Triển khai công tác tổ chức Đại nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2022.
Sẽ được dự kiến tổ chức vào tháng 7 tới đây.
Để triển khai hiệu quả chương trình, ban tổ chức Đại nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng.
2022 đã được thành lập.
Theo đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long là trưởng ban tổ chức.
Đây là chương trình nhằm tăng cường giao lưu văn hóa âm nhạc.
Nâng cao hiểu biết lẫn nhau về bản sắc dân tộc, đất nước con người.
Quá trình công tác chiến đấu của lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam nói riêng.
Và cảnh sát các nước ASEAN cộng nói chung.
Đồng thời là dịp quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam với bạn bè quốc tế.
Việc tổ chức đại nhạc hội cũng nhằm tuyên truyền giáo dục trong cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Về truyền thống vẻ vang 60 năm xây dựng chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Nội dung chủ đề biểu diễn dự kiến ca ngợi về tình yêu quê hương đất nước.
Về truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, công an nhân dân Việt Nam và của các nước ASEAN cộng.
Theo dự kiến, đại nhạc hội được tổ chức dưới hình thức biểu diễn và diễu hành trên phố đi bộ.
Khu vực Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội, với số lượng các đoàn nhạc tham dự có thể lên đến 600 người.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu các đơn vị là thành viên trong ban tổ chức.
Theo chức năng nhiệm vụ được phân công, khẩn trương xây dựng kế hoạch cụ thể ngay từ đầu.
Bám sát nội dung, có lộ trình thời gian bảo đảm tiến độ.
Các đơn vị chủ động phối hợp xây dựng kịch bản tổng thể các chương trình biểu diễn.
Đảm bảo cơ sở vật chất, phương tiện, các hoạt động đón tiếp trong thời gian các đoàn nhạc.
Tới Việt Nam tham dự đại nhạc hội. Triển khai công tác bảo đảm an ninh an toàn, xây dựng các phương án phòng chống dịch COVID-19. Thứ trưởng cũng nhấn mạnh tinh thần.
Công tác tổ chức Đại nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 phải đảm bảo chú đáo.
Trọng thị, đáp ứng yêu cầu về đối ngoại và thông lệ quốc tế.
Qua đó khẳng định vai trò vị thế của Bộ Công an nói riêng và Việt Nam nói chung.
Góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh, nâng cao uy tín vai trò của các nước ASEAN.
Ở khu vực và trên thế giới.
Đại nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 là một trong những hoạt động quan trọng.
Nằm trong chuỗi các hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống Cảnh sát Nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.